Tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14, các đại biểu thảo luận tại hội trường về dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Sáng nay, thảo luận tại hội trường, các đại biểu đều nhất trí với những nội dung được quy định tại dự thảo luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Trong đó trách nhiệm bồi thường của các cơ quan nhà nước được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến nhiều nhất.
Cụ thể như việc thương lượng phải mang tính nhân văn, nghĩa là thương lượng để thúc đẩy quá trình bồi thường được nhanh hơn và có lợi cho nhân dân hơn.
Chứ không phải thương lượng nhằm giảm bớt nghĩa vụ bồi thường của cơ quan nhà nước.
Và qua thực tiễn thì cái việc thương lượng giải quyết bồi thường đối với những người bị oan, bị thiệt hại.
Nó tạo ra một cái cảm giác là cơ quan chức năng liên quan cứ cò kè thêm bớt với người dân.
Và người dân đã bị thiệt hại rõ ràng rồi mà cứ bị thương lượng nhằm để giảm bớt các khoản bồi thường.
Và cho đến khi người dân không thể theo đuổi được nữa nên buộc họ phải chấp nhận cái mức bồi thường mà cơ quan nhà nước đưa ra.
Do vậy tôi đề nghị là cần có quy định cũng như là giải trình rõ ràng hơn, cụ thể hơn về cái thời gian.
Quyền và trách nhiệm của bên thương lượng bồi thường cũng như là quyền trách nhiệm của người được thương lượng bồi thường.
Trong quá trình bồi thường để đảm bảo hài hòa giữa lợi ích của nhà nước và công dân.
Luật bồi thường trách nhiệm của nhà nước.
Năm 2009 quy định, cơ quan nào ra quyết định gây oan sau cùng thì phải chịu trách nhiệm bồi thường.
Tuy nhiên, qua thực tiễn cho thấy, quy định như vậy là chưa tháo gỡ được một trong những hạn chế vướng mắc.
Của luật trách nhiệm bồi thường nhà nước hiện nay, không được thể hiện một cách thống nhất.
Và khó có thể triển khai việc bồi thường một cách khách quan và cầu thị.
Trong các giai đoạn tiến hành tố tụng có những điểm rơi khó xác định một cách rõ ràng, rành mạch.
Cơ quan nào là cơ quan ra quyết định gây oan sai sau cùng.
Đó là chưa kể đến việc các cơ quan có thể sợ trách nhiệm, lo ảnh hưởng đến uy tín thành tích của mình.
Của ngành nên đã đẩy quả bóng trách nhiệm sang cho ngành khác.
Như là trong các trường hợp, ví dụ như trong trường hợp tòa án sơ thẩm tuyên có tội nhưng tòa án cấp phúc thẩm.
Hủy án sơ thẩm để điều tra lại hoặc xét xử sơ thẩm lại, nhưng sau đó các bị can, bị cáo được đình chỉ điều tra.
Đình chỉ vụ án vì không có đủ căn cứ để xác định hành vi phạm tội hoặc cấp sơ thẩm xử lại tuyên bố bị cáo không phạm tội.
Như vậy là chưa có bản án nào đã có hiệu lực pháp luật xác định bị cáo có tội.
Nhưng lại buộc tòa án ra bản án tuyên bị cáo có tội phải bồi thường là chưa thật sự thuyết phục.
Vấn đề thương lượng việc bồi thường ở khoản 2 điều 46, thành phần tham gia còn nặng và nghiêng về phía cơ quan và người giải quyết bồi thường.
Bên yêu cầu bồi thường còn thiếu người đại diện như là luật sư hoặc trợ giúp viên pháp lý để giúp đỡ và bảo vệ họ.
Tôi đề nghị cân nhắc và bổ sung thêm vấn đề này.
Cơ quan nào gây oan sai cho người dân.
Thì cơ quan ấy sẽ phải chịu trách nhiệm bồi thường.
Tuy nhiên, dự thảo luật lại chưa xác định được rõ ràng vấn đề này vì trong quá trình giải quyết vụ việc có rất nhiều cơ quan liên quan tham gia.
Mong muốn dự án luật sẽ được thông qua tại kỳ họp thứ ba là kỳ vọng của các đại biểu nhằm bảo đảm công bằng cho người dân.
Cũng như nâng cao tinh thần trách nhiệm của các cơ quan khi giải quyết sự việc cho người dân.